Việc ra chiêu trò trong vụ đấu giá đất, ông Dũng nhấn mạnh. Nếu ai đó nói tôi tạo ra cú sốc vừa qua để đánh bóng thương hiệu nhằm đẩy giá chứng khoán thì rõ ràng họ chưa hiểu gì về Tân Hoàng Minh.
Tân Hoàng Minh là một doanh nghiệp lớn, không bao giờ mua danh 3 vạn bán danh 3 đồng một cách thô thiển như vậy.